Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào lúc chiều tối qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khi một xe ô tô con chở theo bốn người bất ngờ lao xuống Hồ Xuân Hương khiến hai người tử vong.
Trước đó, ông Phạm Hồng Hải, chú tỉnh An Giang điều khiển xe ô tô chở theo ông Nguyễn Viết Thắng cùng vợ là bà Nguyễn Thị Điểm.
Và anh Thái Chi Nhẫn từ An Giang lên Đà Lạt.
Đến khoảng 18 h 15 phút khi tới đường Trần Quốc Toản thì xe ô tô bị mất lái lao thẳng xuống Hồ Xuân Hương.
Lúc này ông Thắng và bà Điểm đã mở cửa sau của xe bơi được vào bờ.
Ông Hải và anh Nhẫn cùng chiếc xe chìm xuống lòng hồ.
Đến 20 giờ cùng ngày, thi thể cả hai nạn nhân và chiếc xe đã được lực lượng chức năng tìm thấy.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người xảy ra tại cơ sở Anh Spa ở xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Nạn nhân bị Phan Trung Hòa, chú quận Hai Bà Trưng, Hà Nội dùng dao đâm nhiều nhát.
Dẫn tới tử vong.
Được biết Phan Trung Hòa và nạn nhân có quan hệ tình cảm với nhau từ trước.
Gần đây chị này về huyện Tứ Kỳ thì bị Hòa tìm đến sát hại.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án sản xuất buôn bán xăng giả do bị cáo Trịnh Sướng cầm đầu.
Phiên tòa sẽ kéo dài từ ngày 14 đến 21 tháng 10, địa điểm xét xử tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
trước đó vào cuối tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Mười hai năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng 12 năm tù.
Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh án từ 2 năm 6 tháng án treo đến 8 năm 6 tháng tù cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Trịnh Sướng và hầu hết các bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Riêng bị cáo Nguyễn Thị Thu Hòa, chú quận Ninh Kiều có đơn kháng cáo kêu oan.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Ưng Đình Vũ và Chu Quốc Minh cùng chú huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước bắt giữ để điều tra.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận vào ngày 30 tháng 9 lấy một chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy của em gái.
Sau đó Vũ gặp Minh và nhờ Minh đi cầm cố chiếc điện thoại được 700.000 đồng, chiếc xe được số tiền 1.200.000 đồng.
Vào ngày 2 tháng 10, Vũ tiếp tục lấy trộm một chiếc xe máy khác của người dân.
Và tiếp tục cùng Minh đi bán xe.
Một mắt xích trong đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia có vũ khí nóng vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với một số đơn vị liên quan bắt giữ.
Ngày 12 tháng 10 tại bản Mường Lống, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, lực lượng điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt giữ đối tượng Thò Bá Và và Thò Bá Lì.
Cùng chú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong là các đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ.
Vật chứng thu giữ gồm 80 gram heroin, một khẩu súng K59, 8 viên đạn, 3 điện thoại di động và một xe mô tô.
Liên quan đến đường dây tội phạm ma túy này, trước đó Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một số đối tượng là mắt xích tiêu thụ tại các địa phương.
Đáng chú ý là đối tượng Nông Văn Sáu, chú tại tỉnh Quảng Nam, thu giữ gần 60 gam heroin cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại xã miền núi Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, hôm qua công an xã đã phối hợp với các lực lượng di rời thành công khối lượng lớn gỗ rừng chắn ngang chân cầu và gây mất an toàn cầu tràn Phước Lộc, nguy hiểm cho người dân.
Mưa lớn những ngày qua đã làm trôi ba cây gỗ rừng có đường kính khoảng 50 cm, dài gần 10 m với khối lượng khoảng gần 10 khối gỗ cùng với dây rừng bám quanh đang nằm chắn ngang dòng nước chảy dưới chân cầu tràn suối nước mét.
thuộc thôn một xã hà nội
Xã Phước Lộc. Nếu không di rời sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn cầu, nhất là sắp có đợt mưa lớn.
Do nước suối chảy xiết, trọng lượng cây lớn, công an xã Phước Lộc đã tham mưu chính quyền xã huy động xe múc của công trường một công ty đang thi công tuyến đường DH Phước Lộc cùng với lực lượng công an, các lực lượng chức năng di rời cây ra khỏi hiện trường.
Sau một ngày xét xử, Tòa nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt mức án tử hình với bị cáo Nguyễn Văn Huyên, sinh năm 1992, trú huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người, 4 năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Huyên là bị cáo đã ra tay hành hạ, đóng đinh sát hại cháu bé 3 tuổi là con riêng của người tình.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại gần 470 triệu đồng.
Theo cáo trạng, chị Nguyễn Thị Luyến và Nguyễn Trung Huyên chung sống như vợ chồng tại một phòng trọ.
Quá trình chung sống, Huyên thấy cháu bé 3 tuổi là con riêng của chị Luyến có thái độ không nghe lời nên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và nhân tình.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, cháu bé tử vong tại bệnh viện do hậu quả của vùng đầu bị tác động bởi 10 dị vật bằng kim loại xuyên qua xương, xuyên qua màng cứng găm vào nhu mô não.
Sau đó Nguyên bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Các lực lượng phối hợp thuộc Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa làm rõ đối tượng nổ súng trong quán cà phê thuộc xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, làm hai người bị thương sau hơn một giờ đồng hồ gây án.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, lúc nhiều người đang uống cà phê trong quán Kim Băng thì bất ngờ bị một thanh niên ngồi trên xe ô tô từ phía ngoài đường rút súng ngắn bắn vào trong quán, làm hai người bị trúng đạn gây thương tích.
Sau khi gây án, đối tượng đã tẩu thoát.
Người dân địa phương đã đưa hai nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến khoảng 9 giờ, lực lượng công an làm rõ đối tượng là Đặng Thanh Quý.
Đối tượng đã giao nộp cơ quan công an hai khẩu súng, 36 viên đạn, 3 vỏ đạn, một bình xịt hơi cay và một số hung khí nóng khác.